Thưa quý vị, Giáng sinh năm 2021 đã về với xứ đạo trong niềm hân hoan của bà con giáo dân trên địa bàn cả nước.
Nhằm đảm bảo công tác an ninh trật tự, nhất là khi tình hình dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến phức tạp.
Lực lượng công an cả nước đã triển khai đồng bộ các phương án để mang lại một mùa Giáng sinh, một năm mới an lành, hạnh phúc.
Tại Hà Nội, ngay từ 17 h 30 phút, hàng loạt barrier rào chắn đã được dựng lên như thế này.
Từng người ra vào đều được kiểm soát chặt chẽ.
Do dịch bệnh đang diễn biến phức tạp nên người được phép vào khu vực nhà thờ cũng phải đáp ứng những điều kiện nhất định.
Đối với các chốt kiểm soát người và phương tiện vào trong khu vực bảo vệ.
Thì sẽ chỉ cho những công dân có thẻ.
Chứng minh là đang cư trú tạm trú địa chỉ trong khu vực bảo vệ.
Thể hiện bằng căn cước công dân.
Ngoài ra là những người có giấy mời của phía nhà thờ sẽ được phép vào khi đã xuất trình được giấy mời.
Năm nay, người dân tại thành phố Đà Nẵng đón Giáng sinh trong thời tiết khá đẹp với nhiệt độ khoảng 19 độ C.
Tuy không rộn ràng, náo nhiệt như những năm trước.
Nhưng không khí trong đêm Giáng sinh vẫn ấm áp và vui tươi.
Nhà nhà, người người cùng nhau chụp ảnh lưu niệm bên ông già Noel.
Cùng cầu nguyện những điều tốt đẹp và kỳ vọng về một năm mới an lành.
Để đảm bảo an toàn cho người dân vui đêm Giáng sinh.
Lực lượng cảnh sát giao thông, trật tự cũng được bố trí tại các điểm tập trung đông người.
Để hướng dẫn điều tiết phương tiện, tránh ủn tắc giao thông.
Ngoài ra, Công an thành phố Đà Nẵng còn duy trì các tổ tuần tra lưu động đảm bảo tình hình an ninh trật tự.
Chúng tôi cũng đã phân công lực lượng.
Làm nhiệm vụ tại cổng trước và cổng sau nhà thờ.
Để mà đảm bảo tình hình trật tự và cùng.
Đồng thời là điều tiết giao thông.
Để mà tránh tình trạng là ùn tắc giao thông.
Và xảy ra các vụ việc tai nạn giao thông mà không đáng có.
Thứ ba nữa là chúng tôi cũng đã phân công lực lượng phòng chống tội phạm.
Tổ chức mật phục để mà phòng chống, ngăn chặn các đối tượng lợi dụng.
Để mà trộm cắp móc túi trong khuôn viên nhà thờ Con Gà.
Năm nay, Noel.
Diễn ra khi tình hình dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn tỉnh Đồng Nai vẫn đang diễn biến phức tạp.
Theo ghi nhận của phóng viên, tại các giáo xứ nhà thờ trên địa bàn thành phố Biên Hòa.
Nơi tổ chức các hoạt động nghi lễ, trang trí đèn, hoa, buôn bán các đồ lưu niệm.
Năm nay, người dân đi chơi lễ, mua sắm ít hơn so với mọi năm.
Nhưng mật độ người và phương tiện vẫn khá đông.
Để đảm bảo tình hình an ninh trật tự, an toàn giao thông cho mọi người dân.
Công an tỉnh Đồng Nai và công an thành phố Biên Hòa đã huy động 100% quân số.
Tăng cường lực lượng phương tiện làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát trên các trục đường chính.
Có mật độ phương tiện lưu thông cao để đảm bảo cho người và phương tiện tham gia giao thông.
Được thông suốt, không để xảy ra mất an ninh trật tự, đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Thực hiện kế hoạch bảo vệ lễ Noel trong phương án tổng thể của công an tỉnh.
Thì lực lượng cảnh sát trật tự đã có kế hoạch để thực hiện cái nhiệm vụ trên.
cảnh sát hợp tự đã huy động một trăm linh lực lượng
trong đó được phát triển bằng các lực lượng
Phối hợp với lực lượng cảnh sát giao thông.
Chốt chặn tại các giao lộ để phòng ngừa ủn tắc giao thông.
Để đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Để ngăn chặn các hành vi vi phạm pháp luật và lực lượng khác.
Thì tiến hành phối hợp với công an Biên Hòa.
Tuần tra kiểm soát cơ động trên các tuyến địa bàn phức tạp.
Nhằm ngăn chặn các hành vi như đua xe trái phép.
Biểu diễn xe lạng lách đánh võng trên đường.
Cũng như các hành vi vi phạm pháp luật khác.
Mặc dù tình hình dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến khá phức tạp.
Nhưng có thể nói với sự chủ động của lực lượng công an trên cả nước.
Đêm Giáng sinh diễn ra an toàn, yên bình.
Chỉ vì muốn đòi nợ, hai đối tượng đã bắt giữ người trái pháp luật.
Chùa nhốt vào chuồng sắt rồi đánh đập khiến cho nạn nhân tử vong.
Công an huyện Cư Cun, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam hai đối tượng Hoàng Văn Truyền, 29 tuổi.
Và Trần Minh Phụng, 35 tuổi.
Cùng chú tại huyện Cư Cun, tỉnh Đắk Lắc. Về.
Bắt giữ người trái pháp luật.
Do mâu thuẫn chuyện tiền bạc, khoảng 7 giờ ngày ba tháng mười hai.
Khi biết anh Trương Thiên Ân, 27 tuổi.
Trú tại quận 6 tp hcm.
Từ thành phố Hồ Chí Minh lên Đắk Lắc và đang ở nhà của Truyền.
Nên Phụng đã gọi điện thoại nói chuyện giữ Ân lại để Phụng đến đánh.
Yêu cầu trả nợ.
Sau đó Truyền đã ép anh Ân vào một chiếc chuồng chó khóa lại.
Nhưng sợ mọi người biết.
Nên hai đối tượng đưa Ân đến dãy cà phê của gia đình Truyền.
Cách nhà 1 km và đánh đập ép Ân trả nợ.
Khi thấy anh Ân hấp hối, bất tỉnh.
Thì các đối tượng mới chở đến trạm y tế xã Ehu cấp cứu rồi bỏ về.
Qua kiểm tra, nhân viên y tế xác định anh Ân đã tử vong.
Hiện công an huyện Cư Cun đã ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam Hoàng Văn Truyền và Trần Minh Phụng.
Về tội giữ người trái pháp luật.
Đối với việc nạn nhân Ân chết.
Công an huyện Cư Cun đang chờ kết luận giám định để khởi tố bổ sung sau.
Cũng liên quan đến hành vi cố ý gây thương tích.
Công an huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang vừa ra quyết định khởi tố bắt tạm giam.
Đối tượng Trần Thị Trúc Duyên, sinh năm 1985.
Cư trú ấp Phú Thuận, xã Tây Phú, huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang.
Vào tối ngày 29 tháng 9 năm 2021.
Duyên cùng chồng điện thoại cho bà Lê Thị Trước, người cùng địa phương.
Để yêu cầu bà trả nợ số tiền 15 triệu đồng mà Duyên đã cho mượn trước đó.
Tại nhà bà Duyên, hai bên xảy ra cãi cọ.
Sau đó bà Trước xông đến dùng tay nắm lấy tóc của Duyên.
Rồi quật Duyên ngã xuống đất.
Lúc này Duyên đã lấy con dao ra rồi chém nhiều nhát làm trúng tay và chân của bà Trước.
Sau khi được can ngăn, vợ chồng Duyên đã bỏ về nhà.
Bà Trước được đưa đến bệnh viện cấp cứu với tỷ lệ thương tật 29.
Hiện vụ việc đang được công an huyện tiếp tục điều tra.
Sau 2 ngày xét xử, chiều ngày 24 tháng 12.
Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã tuyên án phiên tòa xét xử 10 bị cáo.
Nguyên là cán bộ lãnh đạo trường Đại học Đông Đô.
Cấp bằng tiếng Anh giả.
Hệ chính quy.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Dương Văn Hòa.
Nguyên hiệu trưởng trường Đại học Đông Đô.
Hai năm tù về tội giả mạo trong công tác.
Hai bị cáo nguyên phó hiệu trưởng là Trần Kim Oanh.
Bị phạt 10 năm tù.
Lê Ngọc Hà bị phạt 9 năm tù.
Bảy bị cáo còn lại bị phạt từ 12 tháng tù treo đến 6 năm tù.
Về tội giả mạo trong công tác.
Hội đồng xét xử nhận định.
Chủ mưu trong vụ án là bị can Trần Khắc Hùng.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Trường Đại học Đông Đô.
Hiện đang bỏ trốn.
Hành vi của 10 bị cáo trong vụ án này là đặc biệt nghiêm trọng.
Gây mất uy tín cơ quan, đơn vị giáo dục.
Tuy nhiên, những bị cáo này đều không đóng vai trò chủ mưu.
Chỉ là đồng phạm giúp sức.
Các bị cáo đều hợp tác điều tra.
Giao nộp lại phần tài sản hưởng lợi bất chính.
Với 210 người được cấp bằng giấy chứng nhận giả.
Cơ quan điều tra xác định.
Sáu người đã sử dụng làm nghiên cứu sinh, học thạc sĩ.
Kê hồ sơ công chức viên chức.
Thi tuyển công chức, nâng ngạch và thăng hạng viên chức.
Những người này đã tự nguyện giao nộp lại số văn bằng giả.
Để chức trách xử lý, tiêu hủy theo quy định của pháp luật.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Vừa điều tra triệt phá thành công một đường dây ghi số đề quy mô rất lớn.
Với tổng số tiền giao dịch trong một năm lên đến trên 300 tỷ đồng.
Sau một thời gian dài kiên trì điều tra theo dõi.
Được sự phối hợp của các phòng nghiệp vụ của công an tỉnh Đắk Lắk.
Các tổ công tác của công an thành phố.
Buôn Ma Thuột đã đồng loạt kiểm tra, bắt quả tang hàng loạt địa điểm.
Ghi số đề trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột và thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Cầm đầu đường dây số đề này là Nguyễn Vũ Đức Quang, 30 tuổi.
trú tại phường Tự An và Võ Thanh Bình, 31 tuổi.
Trú tại phường Tân Thành, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Khám xét tại các địa điểm, lực lượng công an đã thu giữ trên 100 triệu đồng tiền mặt.
Mươi điện thoại di động cùng nhiều tài liệu tăng vật liên quan đến hoạt động ghi số đề.
Bước đầu cơ quan công an làm rõ đường dây số đề này có khoảng 100 người tham gia.
Giao dịch một ngày trên 1 tỷ đồng.
Và đường dây này đã hoạt động được khoảng một năm nay với tổng số tiền giao dịch trên 300 tỷ đồng.
Trong đường dây em được giao là người nhận số từ các con bạc. Hàng ngày là em nhận phơi từ về điện thoại, sau đó tính toán căn cứ vào kết quả chuyển số của miền Nam và miền Bắc để tính toán thắng.

Đây là đường dây số đề hoạt động rất tinh vi, các đối tượng không nhận phơi đề trực tiếp mà sử dụng tin nhắn.
Qua điện thoại, Zalo, Facebook, Viber, Telegram. Khi giao nhận tiền, các đối tượng không nhận tại nhà.
Mà hẹn nhau ở ngoài đường hoặc chuyển khoản.
Trong đường dây có sự phân công nhiệm vụ rõ ràng.
Người chịu trách nhiệm nhận và tổng hợp số đề.
Người chịu trách nhiệm thu chi giao nhận tiền.
Sau mỗi ngày, tất cả các tin nhắn đều được xóa sạch.
Đặc biệt, để đối phó với cơ quan công an.
Các đối tượng liên tục thay đổi địa điểm ghi số đề.
Thậm chí chúng còn đến thành phố Nha Trang thuê nhà nghỉ để hoạt động.
Quá trình điều tra thì chúng tôi cũng gặp rất nhiều khó khăn.
Do các đối tượng hiện nay cũng dùng nhiều thủ đoạn.
Để đối phó với việc kiểm tra phát hiện của lực lượng chức năng.
Và tìm rất nhiều các thủ đoạn để che giấu các hành vi.
Cũng như là tiêu hủy các tài liệu chứng cứ.
Tuy nhiên với quyết tâm, nỗ lực là đấu tranh trấn áp tội phạm.
Chúng tôi đã phát hiện và xử lý đường dây đánh bạc.
Quy mô rất là lớn ở trên thành phố.
Hàng ngày chúng tôi xác định đối tượng, số đối tượng trong đường dây này.
Chúng giao dịch với số tiền hàng ngày.
Để sử dụng đánh bạc số tiền lên đến hàng tỷ đồng trên một ngày.
Hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đang tạm giữ hình sự 12 đối tượng.
Để điều tra về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Đồng thời đang tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý các đối tượng có liên quan.